Hơn một tháng diễn ra kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, nhiều vấn đề quan trọng của đất nước đã được đóng góp ý kiến và thông qua.
Trong đó còn có nhiều vấn đề bất cập cũng đã được các đại biểu thẳng thắn chỉ rõ.
Một số văn bản luật tạm dừng thông qua để bảo đảm chất lượng sau khi ban hành.
Tất cả những điều này đã làm nên những điểm nhấn quan trọng của cả kỳ họp.
Ngày 20 tháng 10, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 chính thức bắt đầu.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Trong bối cảnh đất nước ta còn đối mặt với không ít khó khăn, thách thức, đòi hỏi Quốc hội phải quyết tâm cao, có những giải pháp quyết liệt, đột phá.
Tại kỳ họp này, công tác lập pháp của Quốc hội được quan tâm, chú trọng với việc xem xét, thông qua một số dự án luật, nghị quyết và cho ý kiến.
Trong đó có nhiều luật, nghị quyết quan trọng, điều chỉnh những lĩnh vực được dư luận đặc biệt quan tâm.
Một trong những nghị quyết nhận được nhiều sự quan tâm của đại biểu và cử tri cả nước đó là nghị quyết về tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Với tổng số tiền dự kiến là khoảng 10,5 triệu tỷ đồng, các đại biểu đã có những đóng góp tâm huyết vào bản kế hoạch tái cơ cấu.
Cũng như giải pháp tập trung để sử dụng hiệu quả nguồn vốn, qua đó thúc đẩy nền kinh tế phát triển.
Tại phiên chất vấn, với nhiều điểm mới, các đại biểu Quốc hội đã có những ý kiến chất vấn thẳng thắn, dơ bản tranh luận khi cần.
Những phần trả lời chất vấn đúng trọng tâm, thừa nhận trách nhiệm nếu có của bộ, ngành mình.
Khiến cử tri và nhân dân thêm tin tưởng vào các quyết sách của Đảng, Nhà nước.
Chạy theo doanh nghiệp để làm dự án, đầu tư quy hoạch hay là quy hoạch theo đầu tư? Không có câu chuyện là các dự án thép đưa ra đây để đánh đổi vấn đề về môi trường. Và tôi khẳng định luôn tại Quốc hội, tại diễn đàn này cũng không phải là vấn đề lợi ích. Chủ tịch Tôn Hoa Sen thì hứa trước Thủ tướng là nếu có sai phạm là giao toàn bộ tài sản cho Thủ tướng.
Nếu sau này có hệ lụy thì Bộ trưởng có dám hôm nay thực hiện cái cam kết lạc quan trước Quốc hội để xin hứa rằng sẽ từ chức trước Quốc hội hay không?
Nguyên nhân cốt lõi và trách nhiệm chính yếu của Bộ Nội vụ trong cái việc là từ tặng thưởng huân chương anh hùng lao động cho đến đề bạt bổ nhiệm về là Hậu Giang.
Cái việc đó là trách nhiệm của bộ như thế nào?
Có chuyện là tham nhũng là bỏ trốn, ra đi một cách êm ái như là con voi đi.
Nếu có sai phạm thì chúng ta cũng phải có hình thức xử lý, chứ không phải trường hợp là nếu sai phạm rồi thì nghỉ hưu là hạ cánh an toàn.
Thủ tướng Chính phủ cùng với hệ thống chính trị xử lý quyết liệt cái tình trạng không có kỷ cương phép nước, tiêu cực, tham nhũng, nhũng nhiễu gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Đó là đơn vị nào, cơ quan nào để lãng phí tài sản công.
Người đứng đầu ở đó phải chịu trách nhiệm trước nhân dân, trước cấp trên.
Chúng ta không sử dụng tiền thuế của dân để bù cho những cái việc mà lỗ lãi này.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã phê phán nghiêm khắc trước Quốc hội và cử tri cả nước đối với ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương, đồng thời yêu cầu các cơ quan liên quan có giải pháp xử lý đúng đắn, kịp thời.
Quốc hội phê phán nghiêm khắc trước Quốc hội và trước cử tri cả nước đối với ông Vũ Huy Hoàng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2011-2016 vì đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác tổ chức cán bộ trong thời gian đảm nhiệm chức vụ trên, gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng, Nhà nước, của Bộ Công Thương, gây nhiều bức xúc trong xã hội.
Quốc hội yêu cầu Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan của Quốc hội và các cơ quan liên quan tăng cường công tác giám sát, quản lý cán bộ, làm tốt việc thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Kịp thời phát hiện, nghiêm khắc xử lý các hành vi vi phạm của cán bộ, công chức, viên chức, nhất là lãnh đạo, cán bộ lãnh đạo quản lý và người đứng đầu.
Tại kỳ họp này đã có 3 dự án luật và 11 nghị quyết được thông qua. Đây là lần đầu tiên có nhiều nghị quyết được thông qua tại một kỳ họp Quốc hội.
Có hai dự án luật, đó là dự án luật về hội và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự 2015 đã tạm dừng thông qua.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao trong kỳ họp và tiếp tục tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo, hành động trong các kỳ họp tới.